Nhật Bản luôn là đối tác tin cậy của ASEAN, đóng góp tích cực cho đối thoại, hợp tác vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng tại khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định điều này tại hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản lần thứ 23 nhằm thúc đẩy hợp tác chặt chẽ giữa ASEAN và Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Nhật Bản và các nước ASEAN khác để mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác toàn diện giữa hai bên. ASEAN và Nhật Bản đã phối hợp kịp thời và chặt chẽ trong kiểm soát và ngăn ngừa sự lây lan và khắc phục các hậu quả của dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide nhấn mạnh tầm nhìn ASEAN đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương được ASEAN thông qua hồi năm 2019 là một tiếng nói mạnh mẽ của khu vực trong việc thúc đẩy việc thượng tôn pháp luật, cởi mở, minh bạch và toàn diện và đã trở thành những nguyên tắc hành động của ASEAN và cam kết sẽ ủng hộ mạnh mẽ tầm nhìn này.
Ông Suga bày tỏ mong muốn được tiếp tục đến thăm các quốc gia thành viên ASEAN và gặp gỡ lãnh đạo của từng quốc gia để có thể thảo luận về những vấn đề còn vướng mắc.